Lúc sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã căn dặn, người cán bộ vừa là người lãnh đạo.
Vừa là người đầy tớ trung thành của nhân dân, không đòi hỏi một quyền lợi riêng cho mình.
Cống hiến trọn đời cho nhân dân, cho Tổ quốc.
Học tập và làm theo tấm gương của Bác, cán bộ hành chính tại bộ phận một cửa.
Quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã thực hiện theo quy trình 3 theo 5 rõ.
Đổi mới phong cách phục vụ, lấy sự hài lòng của nhân dân làm thước đo chất lượng phục vụ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ba theo năm rõ là quy trình xây dựng đội ngũ cán bộ chuẩn mực đang được thực hiện.
Tại phường Việt Hưng, quận Long Biên.
Ba theo là thực hiện công việc điều hành theo quy chế, thực hiện nhiệm vụ theo kế hoạch.
Giải quyết công việc theo quy trình.
Năm rõ là rõ người, rõ việc, rõ quy trình, rõ trách nhiệm, rõ hiệu quả.
Đối với mỗi cán bộ công chức theo cái công việc chuyên môn của mình.
Thì đều phải thực hiện nó cụ thể, tức là kết quả được đến đâu nó phải rõ.
Và công việc giao cho phải cụ thể.
Không ra chung chung và trong cái phối kết hợp cũng phải rõ thì để cái kết quả cuối cùng nó là cao nhất.
Chính lãnh đạo của bộ phận một cửa thường xuyên sâu sát kiểm tra hiệu quả làm việc của nhân viên.
Chị vẫn thường đặt mình vào vị trí của người dân khi đến làm thủ tục.
Lắng nghe góp ý của người dân để kịp thời tiếp thu.
Chỉnh sửa những khâu còn hạn chế trong cung cách phục vụ nhân dân.
Với trách nhiệm trưởng bộ phận thì chúng tôi thường xuyên sang kiểm tra.
Và có thể cũng nắm bắt từ công dân.
Xem cái ý thức trách nhiệm của cán bộ công dân như.
Như thế nào, hướng dẫn công dân có tận tình không.
Về cái thời gian giải quyết có đảm bảo không.
Và có gây gì khó khăn cho công dân không.
Thì từ những cái đó thì cái lời khen thì cũng rất là nhiều.
Và tuy nhiên thì cũng có những cái góp ý nhỏ.
Thì chúng tôi cũng kịp thời là rút kinh nghiệm ngay.
Khi công dân đến đây thực hiện nhiệm vụ gì.
Chúng tôi cũng đã cố gắng đỡ công dân để hiểu rõ được những cái nội dung mà người ta cần thực hiện.
Để thứ nhất, làm sao mà công việc được giải quyết nhanh chóng.
Hiệu quả và thuận lợi nhất, tạo điều kiện nhất cho nhân dân.
Bên cạnh đó, lãnh đạo phường quán triệt trong đội ngũ cán bộ công chức.
Tuân thủ 10 tiêu chí khi khách đến giao dịch.
Thường xuyên trao đổi hàng ngày để chị em có sự tiến bộ.
Từ phong cách thái độ phục vụ nhân dân trên địa bàn.
Tại phường Việt Hưng đây thì tôi thấy thái độ của các cán bộ công chức làm việc rất nhiệt tình.
Và hài hòa, tính nết rất là hài hòa.
Và nhẹ nhàng và không gây một cái phiền nhiễu gì đối với người dân chúng tôi cả.

nâng cao chất lượng công dân
Nâng cao chất lượng giải quyết thủ tục hành chính từ chính nhân tố cán bộ.
Lấy người đứng đầu làm gương, xây dựng hình ảnh người cán bộ công chức tận tụy trách nhiệm.
Thân thiện gần dân là yêu cầu đề ra với đội ngũ cán bộ tại bộ phận một cửa cấp phường, cấp quận.
Từ đó thay đổi quan niệm hành là chính trong nhận thức của người dân.
Mô hình 3 theo 5 rõ sẽ được nhân rộng tại bộ phận một cửa của 14 phường.
Trên địa bàn quận Long Biên trong thời gian tới.